Trong khi các xã vùng biển bốn tỉnh miền Trung đang gặp nhiều khó khăn trong việc chuyển đổi sinh kế sau sự cố ô nhiễm môi trường biển.
Thì tại xã Ngư Thủy Bắc, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình, nghề nuôi cá lóc trên cát phát triển mạnh, mang lại thu nhập khá cao cho nhiều hộ ngư dân.
Mười năm trước, gia đình anh Ngô Công Quốc, thôn Tân Hải, xã Ngư Thủy Bắc, huyện Lệ Thủy nằm trong diện hộ nghèo ở xã.
Kinh tế gia đình dựa vào việc đánh cá gần bờ nên gặp nhiều khó khăn.
Nhìn mảnh cát trắng gần nhà, anh luôn trăn trở làm gì để thoát nghèo trên mảnh đất này.
Qua tìm hiểu, anh thấy việc nuôi cá lóc trên cát có hiệu quả nên đã mạnh dạn đầu tư thực hiện mô hình này.
Đến nay gia đình anh Quốc có 5 hồ cá, mỗi năm cho thu nhập hơn 200 triệu đồng. Biển bài khó khăn thì sau khi thành lập gia đình thì có thấy cái thị trường có cá lóc thì mình cũng có đất đó thì mình đào mình bới lên nên trước hết là mình là nuôi heo đất, sau đó tiến dần là mình nuôi.
Cũng như gia đình anh Quốc, gia đình bà Nguyễn Thị Tuyết, thôn Bắc Hòa, xã Ngư Thủy Bắc, trước đây bám biển gần bờ nên cuộc sống gặp nhiều khó khăn.
Thế nhưng sau khi chuyển sang nghề nuôi cá lóc, gia đình ngày càng khấm khá.
Ngoài việc nuôi cá để bán thịt, gia đình bà Tuyết còn tận dụng nguồn giống tốt để nuôi cá lóc sinh sản.
Với ba hồ cá giống, mỗi năm không những tạo giống nuôi cho gia đình mà còn bán cho bà con cùng nuôi trong xã. Sau khi phát triển được mấy năm thì cảm thấy hắn cũng có lãi. Bơ ông đào thêm hồ tính mà từ khi nuôi cá đến chưa thì cảm thấy hắn cái cá này hắn cũng có lãi hơn các cái chăn nuôi khác. Nói chung là cái tỷ lệ mà thiệt hại ít hơn.
Xã Ngư Thủy Bắc, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình có gần 1.100 hộ dân.
Thì đã có hơn 60% hộ đào hồ nuôi cá lóc.
Mỗi năm bán cá lóc thu về hơn 50 tỷ đồng, hộ nào ít cũng có từ 1 đến 2 hồ.
Có nhiều hộ lên tới 4 năm hồ, chi phí mỗi hồ nuôi khoảng 100 triệu đồng.
Sau khoảng 4 tháng nuôi, trừ đi mọi khoản chi phí.
Một hồ nuôi cá lóc cũng mang lại cho người dân khoảng 20 triệu đồng một vụ.
với mô hình nuôi cá lóc đem lại hiệu quả kinh tế cho bà con ngư dân tại xã bùng biển bãi nga ngư thủy bắc

Là nhiều hộ gia đình họ có phát.
tiết nghĩ đây là mô hình phù hợp đối với việc chuyển đổi ngành nghề cho bà con bãi nga ngư thủy bắc
tỉnh quảng bình nói riêng và bốn tỉnh miền trung nói chung sau sự cố ô nhiễm môi trường biển
Tỉnh Quảng Bình nói riêng và bốn tỉnh miền Trung nói chung sau sự cố ô nhiễm môi trường biển.